Để tiếp lửa cho đội tuyển U22 quốc gia tại trận chung kết môn bóng đá SEA Games 30.
Hãng hàng không Vietnam Airlines sẽ tăng thêm 6 chuyến bay đến Manila, Philippines.
Để phục vụ nhu cầu sang cổ vũ đội tuyển của các cổ động viên Việt Nam.
Theo đó, các chuyến bay sẽ khởi hành đi Philippines vào sáng ngày mười tháng 12.
Và quay trở về Việt Nam vào rạng sáng ngày mười một tháng mười hai.
Đặc biệt, bên cạnh các máy bay Airbus A321, Vietnam Airlines sẽ bố trí thêm.
Máy bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner với 300 ghế phục vụ nhu cầu của các cổ động viên.
Vietnam Airlines cũng phối hợp với một số công ty lữ hành xây dựng chương trình du lịch.
Trong ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 12, giúp các cổ động viên tận hưởng không khí.
Của đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á.